Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Ngày 30 tháng 10, thay mặt Ban Chấp hành Trung ương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Sau đây chúng tôi xin giới thiệu cùng các đồng chí, quý vị và các bạn những nội dung cơ bản và quan trọng của nghị quyết.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đã xác định nguyên nhân sâu xa, chủ yếu của tình trạng suy thoái ở một bộ phận cán bộ, đảng viên.
Trước hết là do bản thân những cán bộ, đảng viên đó thiếu tu dưỡng, rèn luyện, lập trường tư tưởng không vững vàng, hoang mang, dao động trước những tác động từ bên ngoài, sa vào chủ nghĩa cá nhân ích kỷ, hẹp hòi, bị cám dỗ bởi các lợi ích vật chất, không làm tròn trách nhiệm, bổn phận của mình trước Đảng, trước dân.
Nghị quyết đã chỉ rõ những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trước hết là những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đó là.
Phai nhạt lý tưởng cách mạng, dao động, giảm sút niềm tin vào mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, hoài nghi, thiếu tin tưởng vào chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh. 2.
Xa rời tôn chỉ, mục đích của Đảng, không kiên định con đường đi lên chủ nghĩa xã hội, phụ họa theo những nhận thức lệch lạc, quan điểm sai trái.
Nhận thức sai lệch về ý nghĩa, tầm quan trọng của lý luận và học tập lý luận chính trị, lời học tập chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, chủ trương đường lối nghị quyết của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Không chấp hành nghiêm các nguyên tắc tổ chức của Đảng.
Trong tự phê bình còn giấu giếm, không dám nhận khuyết điểm.
Nói và viết không đúng với quan điểm, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Duy ý chí, áp đặt, bảo thủ, chỉ làm theo ý mình.
8. Tham vọng chức quyền, không chấp hành sự phân công của tổ chức.
Vướng vào tư duy nhiệm kỳ, chỉ tập trung giải quyết những vấn đề ngắn hạn trước mắt có lợi cho mình.
Những biểu hiện về suy thoái đạo đức, lối sống gồm.
Cá nhân chủ nghĩa, sống ích kỷ, thực dụng, cơ hội, vụ lợi, chỉ lo vun vén cá nhân, không quan tâm đến lợi.
Ích tập thể, ganh ghét, đố kỵ, so bì, tị nạnh, không muốn người khác hơn mình. 2.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, gây mất đoàn kết nội bộ, đoàn kết xuôi chiều, dân chủ hình thức.
Cục bộ, bè phái, kèn cựa địa vị, tranh chức, tranh quyền, độc đoán, gia trưởng, thiếu dân chủ trong chỉ đạo, điều hành.
Kê khai tài sản, thu nhập không trung thực.
Mắc bệnh thành tích, háo danh, phô trương, che giấu khuyết điểm. 5.
Quan liêu, xa rời quần chúng, không sâu sát cơ sở.
Quyết định hoặc tổ chức thực hiện gây lãng phí, thất thoát tài chính, tài sản, ngân sách nhà nước, đất đai, tài nguyên.
Tham ô, tham nhũng, lợi dụng chức vụ, quyền hạn cấu kết với doanh nghiệp và đối tượng khác để trục lợi.
Thao túng trong công tác cán bộ, chạy chức, chạy quyền, chạy chỗ, chạy luân chuyển, chạy bằng cấp, chạy tội.
Đánh bạc, rượu chè bê tha, mê tín dị đoan.
Về biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ là những hành vi.
Phản bác, phủ nhận chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh và các nguyên tắc tổ chức của Đảng.
Phản bác, phủ nhận nền dân chủ xã hội chủ nghĩa, nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Nói, viết, làm trái quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Kích động tư tưởng bất mãn, bất đồng chính kiến, chống đối trong nội bộ.
Phủ nhận vai trò lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Móc nối, cấu kết với các thế lực thù địch, phản động và các phần tử cơ hội, bất mãn chính trị.
Để truyền bá tư tưởng, quan điểm đối lập, vận động, tổ chức, tập hợp lực lượng để chống phá Đảng và nhà nước.
Đưa thông tin sai lệch, xuyên tạc đường lối, chính sách đối ngoại của Đảng và nhà nước.
Phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng đối với báo chí, văn học, nghệ thuật.
Có tư tưởng dân tộc hẹp hòi, tôn giáo cực đoan.
Trên cơ sở xác định rõ những biểu hiện của suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Nghị quyết đã xác định rõ quan điểm là nhìn thẳng vào sự thật, nói rõ sự thật, đánh giá đúng sự thật.
Kết hợp giữa xây và chống, xây là nhiệm vụ cơ bản, chiến lược, lâu dài.
Chống là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách.
Kiên quyết, kiên trì thực hiện với quyết tâm chính trị cao, nỗ lực lớn, phát huy sự chủ động, sáng tạo.
Và sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của nhân dân.
Trong đó cán bộ lãnh đạo, quản lý trước hết là cán bộ cấp cao, cán bộ chủ chốt, người đứng đầu các cấp là nòng cốt.
Thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp để đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa có hiệu quả.
Nhất là những vụ việc gây bức xúc trong dư luận để củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Để đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Nghị quyết đề ra bốn nhóm nhiệm vụ, giải pháp.
Về công tác chính trị tư tưởng tự phê bình và phê bình.
Về cơ chế, chính sách.
Về kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.
Về phát huy vai trò của nhân dân và mặt trận tổ quốc, các đoàn thể chính trị, xã hội.
Để thực hiện tốt các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra, nghị quyết yêu cầu.
Bộ Chính trị ban hành kế hoạch thực hiện, xác định rõ nhiệm vụ của các cơ quan, tổ chức đảng ở trung ương và trực thuộc trung ương.
Phân công cụ thể và chỉ đạo, kiểm tra, đôn đốc việc thực hiện nghị quyết.
Đảng đoàn Quốc hội, Ban cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo các cơ quan chức năng nghiên cứu, thể chế hóa, cụ thể hóa nội dung nghị quyết.
Thành các văn bản pháp luật để thực hiện.
Các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy, cơ quan trực thuộc trung ương tổ chức học tập, quán triệt, chủ động xây dựng kế hoạch, đề án cụ thể để thực hiện có hiệu quả nghị quyết.
Các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Theo dự kiến, Quốc hội sẽ dành thời gian cả ngày để thảo luận về kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế giai.
Đoạn 2016-2020 và kế hoạch thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2016, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Cũng trong buổi làm việc, các thành viên chính phủ sẽ phát biểu giải trình, làm rõ những vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi làm việc sẽ được truyền hình và phát thanh trực tiếp để cử tri cả nước theo.

Liên quan tới vụ cháy quán karaoke và một số tòa nhà cao tầng liền kề ở đường Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, Hà Nội gây thiệt hại nghiêm trọng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các lực lượng cứu hộ khẩn trương tìm kiếm những người mắc kẹt trong đám cháy.
Đồng thời chỉ đạo Công an tp Hà Nội sớm điều tra và kết luận nguyên nhân, xử lý nghiêm sai phạm.
Thủ tướng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có biện pháp hỗ trợ kịp thời những người bị nạn và thân nhân, chỉ đạo các địa phương tăng cường rà soát, kiểm tra và kiên quyết đình chỉ hoạt động.
Các quán karaoke, nhà hàng không tuân thủ các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Do mưa lớn trong 2 ngày qua, đặc biệt là đầu nguồn sông Hiếu, lượng mưa đo được hơn 480 mm đã gây ngập lụt nhiều nơi ở huyện Cam Lộ và Đắk Rông.
Tỉnh Quảng Trị. Điều đáng nói là nước lũ năm nay lên quá nhanh, nhiều hộ dân không kịp trở tay đã chịu thiệt hại nặng nề về tài sản. Phản ánh của phóng viên truyền hình Nhân dân tại địa phương.
Anh Nguyễn Thành Trung ở xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa được lực lượng công an tỉnh Quảng Trị cứu hộ khi mắc kẹt ở trên cây. Anh Trung vẫn chưa hết bàng hoàng khi chứng kiến lũ lên quá nhanh.
Do lượng mưa ở đầu nguồn sông Hiếu về quá nhanh, ngập hơn 2.140 hộ dân ở 4 xã và một thị trấn của huyện Cam Lộ, chỗ sâu nhất là hơn 3 mét. Nhiều hộ dân do không kịp trở tay chỉ biết trèo lên nóc nhà như thế này để chờ cứu hộ.
Tỉnh Quảng Trị đã điều động hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ của các lực lượng bộ đội chỉ huy quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Sư đoàn 968, Ban Chỉ huy quân sự, Công an huyện đã huy động hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ và hàng chục cano.
Đến để phân phát thực phẩm, nước uống và sơ tán bà con ra khỏi những vùng thấp lũ.
Trước tiên là cứu hộ cái người dân đã không để người dân phải mắc kẹt lại ở trên các cái nhà bị ngập lụt hoặc là trên các cái vùng địa điểm mà nguy hiểm, huy động các cái lực lượng ở các cái địa phương để tập trung là xử lý tài sản trâu bò của người dân đưa từ vùng thấp lên vùng cao. Tất cả các cái hồ thủy điện và thủy lợi trên địa bàn, chúng tôi đang chỉ đạo là sẽ phải xả tràn khi mà khẩn cấp là xả tràn, nhưng mà xả từ từ và có thông báo cho người dân ở vùng hạ lưu biết. Tại huyện Cam Lộ, nước lên nhanh trong sáng nay đã làm hàng trăm hecta hoa màu của người dân ngập chìm trong nước.
Hàng chục nghìn con gia súc gia cầm bị nước cuốn trôi. Mưa lớn không chỉ gây ngập lụt ở Cam Lộ mà còn ngập lụt ở huyện miền núi Đắk Rông.
Và làm sạt lở nhiều tuyến đường, gây ách tắc và cô lập nhiều xã trên địa bàn huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
thời gian qua trên địa bàn huyện cam lộ nước lên nhanh trong sáng nay đã làm hàng trăm hecta hoa màu của người dân ngập chìm trong nước
Tỉnh Lào Cai thường xuyên xảy ra thiên tai, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Trước thực trạng này, UBND tỉnh Lào Cai đã phê duyệt phương án và phân bổ kinh phí sắp xếp, di chuyển 951 hộ dân ra khỏi vùng thiên tai nguy hiểm đến nơi ở mới an toàn.
Sau hơn một tháng thi công, từ vốn hỗ trợ của nhà nước và cộng đồng, ngôi nhà gỗ ba gian với diện tích hơn 100 m2, giá trị gần 100 triệu đồng của gia đình anh Tần Sành Tình đã hoàn thành.
Về nơi ở mới, anh Tình cũng như các hộ dân trong thôn không còn nỗi lo.
Mỗi khi vào mùa mưa lũ, bởi căn nhà mới được xây dựng trên khu đất tái định cư, cách xa khu vực có nguy cơ lũ lụt và sạt lở mà trước kia gia đình anh sinh sống. Chuyển đến đây thì là san mặt bằng.
Cơ trượt lở đất đá tại 4 tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Nghệ An và Thanh Hóa. Các bản đồ này đã được xác định và khoanh định được các điểm, vùng nguy hiểm, tiềm ẩn các nguy cơ trượt lở đất đá có thể ảnh hưởng đến điều kiện kinh tế, giao thông, dân cư và kế hoạch phát triển kinh tế địa phương.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Linh Ngọc đề nghị Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản và đơn vị có liên quan đẩy nhanh tiến độ thành lập các bản đồ phân vùng, cảnh báo nguy cơ trượt lở đất đá các tỉnh miền núi, tập trung vào các khu vực có nguy cơ cao, có dân cư sinh sống và đang là khu vực trọng điểm phát triển kinh tế xã hội, đồng thời phối hợp chặt chẽ với các cơ quan đơn vị cảnh báo, dự báo thiên tai như Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai ở Trung ương cũng như địa phương để truyền tải nhanh các thông tin.
Liên quan đến trượt lở đất đá, góp phần nâng cao hiệu quả cảnh báo thiên tai.
Tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương tuyên truyền vận động, hướng dẫn người dân làm thủ tục hồ sơ đăng ký tham gia bảo hiểm tàu cá, thuyền viên theo Nghị định 67 của Chính phủ để đảm bảo quyền lợi cho ngư dân trước những chuyến đi biển.
Nhờ vậy người dân nhận thức được quyền lợi phải bảo hiểm nên ngày một nhiều người tham gia hơn.
Tính đến nay, tỉnh Phú Yên có khoảng 900 lượt tàu và hơn 6.600 lượt thuyền viên tham gia bảo hiểm, chiếm gần 50% tổng số tàu và thuyền viên đủ điều kiện tham gia trên địa bàn.
Tổng phí bảo hiểm là xấp xỉ 15 tỷ đồng, trong đó nhà nước hỗ trợ 12,3 tỷ đồng.
Tới đây, tỉnh Phú Yên sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương tuyên truyền vận động, hướng dẫn người dân làm thủ tục, hồ sơ đăng ký tham gia bảo hiểm để bảo đảm quyền lợi trước khi chính sách có sự điều chỉnh.
Là sớm tổ chức sơ kết, rút kinh nghiệm để đề xuất với chính phủ, ban hành những quy định cho phù hợp với thực tế.
Trong phần tin tiếp theo, 6 cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng ở Đắk Lắk cần ưu tiên xử lý sớm.
Phòng chống bệnh sốt rét ở Ninh Thuận.
Thực hiện sự chỉ đạo của Bộ Tài nguyên và Môi trường về việc rà soát các cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng trên địa bàn để ưu tiên đầu tư xử lý triệt để.
Qua rà soát trên địa bàn, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện 6 cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, trong đó có 4 cơ sở tồn lưu thuốc bảo vệ thực vật cần ưu tiên xử lý sớm.
Cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk gồm có bãi chôn lấp chất thải rắn thành phố Buôn Ma Thuột, bãi chôn lấp chất thải rắn huyện Ea Kar và 4 cơ sở tồn lưu thuốc bảo vệ thực vật.
Đặc biệt, kho thuốc bảo vệ thực vật tồn lưu nằm trên địa bàn tổ dân phố 12, phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, thuộc danh mục các cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng của cả nước cần xử lý triệt để vào năm 2000. Anh đăng ký À, đăng ký.
Tuy nhiên do gặp khó khăn về nguồn kinh phí, đến nay kho thuốc bảo vệ thực vật tồn lưu này vẫn chưa được xử lý.
Trong những cái năm gần đây thì kho thuốc sâu không còn hoạt động, đã đóng cửa.
Tuy nhiên là chứa đựng thuốc sâu và nguy hiểm như thế nào ở phía sau thì địa phương cũng không được nắm.
Tuy nhiên chỉ biết là cái thuốc sâu trong đó còn và mức độ nguy hiểm là nghiêm trọng.
Người dân người ta hiểu rằng tức là cái kho thuốc sâu thì chắc chắn là cái ảnh hưởng đến cái sức khỏe.
Không những là bản thân từng người dân mà các cái dòng dõi của từng gia đình và hậu quả sau này.
Và người ta cũng đã nhiều lần kiến nghị và chính cùng với những cái kiến nghị của người dân.
Và những cái vào cuộc của các ngành chức năng thì cũng đã có cái đề xuất ra ngoài trung ương để có cái xem xét xử lý.
Thì chúng tôi rất mong muốn với cái kinh phí như vậy thì các cấp các ngành có thẩm quyền sẽ xử lý triệt để cái ô nhiễm của cái kho thuốc này.
Và đưa lại cái cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Mặc dù chưa được xử lý nhưng tỉnh Đắk Lắk lại cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đình Trung.
Thuê cả khu đất bao gồm kho thuốc bảo vệ thực vật này để làm xưởng sản xuất gạch xây dựng.
Bao quanh kho thuốc và trên khu vực chôn chai lọ trước đây, được công ty dựng các nhà xưởng sản xuất gạch, nhà ở.
Và hàng ngày có khoảng 22 công nhân làm việc. Môi trường sống và làm việc của công nhân bị ô nhiễm thuốc bảo vệ thực vật nặng.
Tôi là công nhân làm việc ở đây cũng lâu rồi.
Thì coi như làm ở gần.
Cái kho thuốc bảo vệ thực vật thì thấy nó cũng sợ nguy hiểm nhất là trời nắng nóng.
Bốc mùi hôi lên hít thở và cảm thấy nó khó chịu.
Rồi mùa mưa rồi nước đồ nó chảy ra đó.
Thành ra nó cũng rất nguy hiểm.
Mong các ngành chức năng ra xem xét nó có hướng xử lý thế nào cho anh em làm.
Chứ chẳng qua vì công việc phải bám theo mà làm đây thôi.
Chứ cũng rất.
Khi mình thuê thì
Nhưng tới thời điểm này là 2016 rồi.
Nhưng mà cũng chưa có xử lý được.
Nên là cũng đề nghị các cơ quan chức năng.
Lại là sớm xem xét giải quyết để mà tiêu hủy các cái thuốc bảo vệ thực vật khu vực này.
Để cho tạo lại cái môi trường trong lành cho anh em công nhân ở đây sản xuất và sinh hoạt yên tâm.
Hiện Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Lắk.
Có văn bản đề nghị Bộ Tài nguyên Môi trường đưa toàn bộ các cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng này.
Vào chương trình mục tiêu xử lý triệt để.
Cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng thuộc khu vực công ích giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Nhiều năm qua do thói quen không treo, mắc màn khi ngủ.
Nên bệnh sốt rét tại các vùng đồng bào Ragai, tỉnh Ninh Thuận ngày càng tăng.
Nhằm giúp đồng bào nâng cao nhận thức về phòng chống bệnh.
Ngành y tế đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cấp phát miễn phí mùng cho bà con.
Nhờ đó, bệnh sốt rét trên địa bàn tỉnh giảm thiểu nhiều trong mùa mưa năm nay.
Đồng bào Gia Lai, xã miền núi Phước Bình, huyện Bắc Ái.
Vừa được Trung tâm Phòng chống sốt rét, ký sinh trùng và côn trùng tỉnh Ninh Thuận.
Cấp miễn phí gần 3.000 chiếc màn.
Và hướng dẫn bà con cách phòng chống bệnh sốt rét.
Để bảo đảm sức khỏe cho gia đình và cộng đồng.
Bằng cách tuân thủ các giải pháp ngủ trong màn.
Hơn 10 năm làm cộng tác viên y tế thôn bản.
Ông bà Dâu Đắp hiểu rõ thói quen ngủ trong màn.
Đã khiến bệnh sốt rét ở địa phương giảm nhiều.
Các thành viên trong gia đình ông không còn bị bệnh sốt rét như trước đây.
Xã và trạm y tế cũng tuyên truyền và vận động nhân.

Một số bà con cũng có ý thức là đi để mà lấy làm kiểm tra mẫu.
Và để mà xét nghiệm cái làm và trạm cũng là tuyên truyền.
Để cho bà con được biết về vấn đề để mà cái phòng chống sốt rét.
Đã từng hai lần mắc bệnh sốt rét.
Nên giờ đây, chính ông Ô Rai Bướm ở xã Phước Hà, huyện Thuận Nam.
Là người rất tích cực trong việc chủ động tuyên truyền.
Nhắc nhở bà con ngủ trong màn đã được tẩm hóa chất phòng bệnh sốt rét.
Lúc ở nhà cũng như khi lên rừng, lên rẫy.
Bây giờ bà con cũng có ý thức trách nhiệm về sốt rét là nằm cái màng.
Đi rừng núi rẫy nằm thì cũng đem theo mấy cái màn.
Ở nhà cũng là thường xuyên là nằm màn không.
Không có ai mà không có mang đâu, gia đình nào cũng có hết.
Ngành y tế tỉnh Ninh Thuận còn vận động bà con trước khi lên nương, rẫy.
Cần đến cơ sở y tế để được hướng dẫn cấp thuốc phòng ngừa.
Khám, xét nghiệm, điều trị kịp thời nếu bị sốt rét.
Nhờ vậy những năm gần đây, bệnh sốt rét tại.
Xã miền núi tỉnh Ninh Thuận được khống chế hiệu quả.
Cùng với Luật Giao thông Đường bộ 2008, Thông tư 46/2016 quy định.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông.
Bộ Quy chuẩn Kỹ thuật Quốc gia về báo hiệu đường bộ.
Sẽ là kim chỉ nam cho mọi hoạt động liên quan đến vận tải đường bộ.
Tại Việt Nam được thực hiện từ tháng 11 này.
Theo đó, quy chuẩn quy định về hệ thống báo hiệu.
Đường bộ, bao gồm hiệu lệnh của người điều khiển giao thông.
Tín hiệu đèn giao thông, biển báo hiệu, vạch kẻ đường.
Cọc tiêu, tường bảo vệ và rào chắn, cột km, mốc lộ giới.
Gương cầu lồi và giải phân cách có lan can phòng hộ.
Quy chuẩn quy định về hệ thống báo hiệu.
Áp dụng cho tất cả các tuyến đường bộ trong mạng lưới đường bộ Việt Nam.
Bao gồm đường cao tốc, đường quốc lộ, đường tỉnh, đường huyện.
Đường xã, đường đô thị, đường chuyên dùng.
Và các đường nằm trong hệ thống đường bộ tham gia điều ước quốc tế.
Mà Việt Nam là thành viên.
Công an Hà Nội đã tổ chức họp báo thông tin chính thức.
Về hai vụ trọng án xảy ra trên địa bàn quận Hà Đông.
Và quận Cầu Giấy diễn ra trong tháng 10 vừa qua.
Điều đáng chú ý, quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu giữ.
Được nhiều súng quân dụng, dao kiếm và mìn tự chế.
Vụ án thứ nhất được xác định xảy ra vào 1 giờ 15 phút sáng.
Ngày 27 tháng 10, vào thời điểm trên, sau nhiều tiếng nổ lớn.
Cơ quan công an phát hiện.
Một nam thanh niên sinh năm 1996 tử vong.
Người này được xác định là nhân viên một nhà nghỉ trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Tích cực điều tra, cơ quan chức năng đã bắt được 4 trên 6 nghi phạm.
Các đối tượng này đều có nhiều tiền án tiền sự.
Trong đó xác định Nguyễn Vĩnh Long, 37 tuổi.
Ở quận Hai Bà Trưng là kẻ chủ mưu.
Vụ thứ hai xảy ra vào 22 h 15 phút ngày 19 tháng 10.
Trên địa bàn quận Hà Đông, tại văn phòng tư vấn nhà đất Lộc Phát.
Phường Nguyễn Trãi, quận Hà Đông.
Khẩn trương điều tra, công an thành phố đã bắt giữ.
Đối tượng Vũ Văn Sinh, chú quán tại Ninh Bình.
Nguyễn Quốc Phong, chú quán tại huyện Thanh Trì để làm rõ vụ án.
Qua điều tra, nhóm đối tượng này khai nhận.
Do mâu thuẫn với một nhóm đối tượng của Bùi Đức Hậu.
Trú quán tại phường Kiến Hưng, Hà Đông nên đã chuẩn bị vũ khí để trả thù.
Trả lời phóng viên trong buổi họp báo về công tác quản lý vũ khí vật liệu nổ.
Phó Giám đốc Công an Hà Nội cho biết sẽ tích cực chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ rà soát phòng ngừa tình trạng thanh toán.
Quyết mâu thuẫn bằng vũ khí nóng. Công an thành phố chủ động, thường xuyên, định kỳ hoặc đột xuất.
Tham mưu với cả chính quyền các cấp.
Để tổ chức các cuộc vận động tuyên truyền.
Để nhân dân là phát hiện cũng như là nộp các cái vũ khí và công cụ hỗ trợ.
Mà không được phép để giao nộp cho cơ quan quản lý.
Cái thứ hai nữa, chúng ta cũng phát động phong trào quần chúng nhân dân.
Để tố giác những cái hành vi.
Tàng trữ, mua bán, sử dụng các vũ khí và công cụ hỗ trợ trái phép.
Để xử lý trước pháp luật đối với những hành vi đó.
Trong phần tin thế giới, Nhật Bản phản đối tàu khoan thăm dò Trung Quốc.
Ở biển Hoa Đông.
Liên Hợp Quốc gia hạn điều tra tấn công vũ khí hóa học tại Syria.
Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida vừa thông báo.
Chính phủ nước này đã trao công hàm phản đối Trung Quốc.
Sau khi phát hiện một tàu khoan thăm dò của Bắc Kinh thả neo.
Và có một số hoạt động gần các mỏ khí đốt trên biển Hoa Đông.
Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho hay nhiều khả năng tàu khoan thăm dò của Trung Quốc.
Đang khoan thử nghiệm để tiến tới xây dựng một giàn khoan thăm dò dầu mỏ và khí đốt mới ở biển Hoa Đông.
Nhật Bản đã nhiều lần kêu gọi Trung Quốc ngừng chương trình khai thác tài nguyên.
Gần giới tuyến do Tokyo đề xuất.
Phân chia các vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản và Trung Quốc trên biển Hoa Đông.
Hiện có tổng cộng 16 giàn khoan nổi do Trung Quốc lắp đặt ở biển Hoa Đông gần giới tuyến này.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã bỏ phiếu gia hạn điều tra về các vụ tấn công bằng vũ khí hóa học tại Syria.
Theo đó, cơ chế điều tra chung sẽ có thêm 18 ngày làm việc.
Trong khi các nhà ngoại giao tiếp tục đàm phán để có thể kéo dài thời gian điều tra vụ việc trên.
Với việc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhất trí gia hạn cơ chế điều tra chung tới ngày 18 tháng 11.
Đại diện Pháp, Anh và Mỹ.
Hy vọng sẽ thuyết phục được Nga đồng ý kéo dài cơ chế này thêm một năm.
Trước khi đưa ra thảo luận về việc soạn thảo một nghị quyết trừng phạt.
Những bên có liên quan trong những vụ tấn công bằng vũ khí hóa học.
Hiện các điều tra viên cho rằng.
Chính phủ của Tổng thống Syri Bashar al-Assad đã tiến hành ít nhất ba vụ tấn công bằng khí clo.
Và lực lượng nhà nước Hồi giáo IS tự xưng là thủ phạm của ít nhất một vụ tấn công bằng khí mù tạt.
Mỹ, Anh, Pháp muốn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc áp đặt các lệnh trừng phạt.
Lên chính phủ Syri vì hành vi sử dụng vũ khí hóa học.
Tuy nhiên, Nga đã đặt ra nghi vấn về kết luận của các điều tra viên.
Bê bối chính trị liên quan đến bạn thân của Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye.
Khiến dư luận Hàn Quốc bất bình.
Hàng nghìn người đã đổ ra đường ở thủ đô Seoul để biểu tình yêu cầu Tổng thống từ chức.
Phủ Tổng thống Hàn Quốc đã phải ra thông báo.
Kêu gọi mọi người bình tĩnh và kiên nhẫn chờ đợi kết luận của cuộc điều tra.
Viện Kiểm sát Hàn Quốc cho biết.
Bà Choi Soon Sin, một thường dân nhưng là bạn thân của Tổng thống Park.
Và là nhân vật trung tâm của vụ bê bối hiện nay.
Đã bị bắt giữ chỉ vài giờ sau khi tới văn phòng cơ quan công tố.
Hiện bà Choi Soon-sil đang bị điều tra với cáo buộc sử dụng quan hệ với Tổng thống Park Geun-hye.
Để can thiệp vào các vấn đề quốc gia bằng cách tiếp cận thông tin tuyệt mật.
Và tư lợi từ các quỹ phi lợi nhuận.
Nhằm giải quyết hiệu quả hơn những thách thức từ làn sóng người di cư trên thế giới.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn dự định tới năm 2000.
Sẽ tăng gấp đôi nguồn ngân sách bằng tiền mặt để hỗ trợ người tị nạn.
Văn phòng UNHCR khẳng định sẵn sàng cung cấp hỗ trợ tiền mặt cho 60 nước.
Trong đó có Jordan và Liban là hai quốc gia đang tiếp nhận số lượng người tị nạn lớn nhất từ Syri.
Đồng thời có kế hoạch mở rộng chương trình này đến hơn 15 nước vào năm tới.
Việc hỗ trợ bằng tiền mặt là sự thay đổi thực tế cách thức mà UN.

Người tị nạn lâu nay và chính sách này sẽ được triển khai trên phạm vi toàn cầu.
Trong nhiều năm qua, hình thức hỗ trợ này đã tỏ ra khá hiệu quả.
Khi giúp các gia đình người di cư cân đối được tài chính của mình.
Và giúp đảm bảo tốt nhất nhu cầu của họ.
Theo số liệu thống kê của Bộ Nội vụ Nhật Bản thì tính đến năm 2000.
Số người từ 65 tuổi trở lên chiếm tới 27% dân số nước này.
Cơ cấu dân số già đã kéo theo nhiều vấn đề tác động đến kinh tế.
Chính sách.
Abenomics giai đoạn 2 của Thủ tướng Shinzo Abe.
Chủ trương đẩy mạnh các dịch vụ chăm sóc tại các nhà dưỡng lão.
Thu hút thêm người già đến các nhà dưỡng lão.
Và giúp giảm bớt những người trong độ tuổi lao động phải nghỉ việc ở nhà.
Để chăm sóc người thân già yếu.
Cohoen, hệ thống chuyên chăm sóc sức khỏe và các dịch vụ lão khoa.
Là một trong những nhà dưỡng lão đi tiên phong.
Trong việc áp dụng các cải tiến để xây dựng được hệ thống chăm sóc y tế chất lượng.
Dành cho những người cao tuổi.
Một trong những ứng dụng đặc biệt tại Kohoen là sử dụng thiết bị urin.
Thiết bị đo lượng nước tiểu trong bàng quang được gắn với cơ thể của người bệnh.
Nhắc người bệnh chủ động đi vệ sinh thay vì phụ thuộc vào ống sông hay tã lót.
Ngoài ra, các công nghệ tiên tiến như máy phân tích số liệu.
Dựa trên phân tích các hoạt động thường ngày của bệnh nhân.
Dịch vụ điện thoại thông minh ghi nhận ý kiến phản hồi của người sử dụng.
Về chất lượng dịch vụ để chăm sóc người bệnh cũng được ứng dụng tại Cohoen.
Ban lãnh đạo của Cohen tin rằng.
Việc ứng dụng hệ thống này sẽ giúp ích cho việc đào tạo nhân viên.
Cũng như hạn chế việc các điều dưỡng viên bỏ việc.